Ngày hôm nay, Bộ Công Thương phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai tổ chức hội nghị xúc tiến thương mại và phát triển xuất nhập khẩu vùng Trung Du và miền núi phía Bắc.
Tham dự hội nghị có lãnh đạo Bộ Công Thương, đại biểu 14 tỉnh trong vùng và nhiều doanh nghiệp trên địa bàn.
Dự báo hoạt động xuất nhập khẩu của cả nước nói chung, vùng Trung Du và miền núi phía Bắc nói riêng trong thời gian tới sẽ gặp những khó khăn thách thức.
Cùng với đó, hoạt động xuất nhập khẩu của vùng cũng đang tồn tại những hạn chế nhất định, kim ngạch xuất nhập khẩu toàn vùng chỉ chiếm 18% của cả nước.
Các đại biểu đã đề xuất nhiều giải pháp, kiến nghị nhằm nâng cao hiệu quả xuất nhập khẩu trong thời gian tới, như tăng cường các hoạt động xúc tiến thương mại.
Quan tâm thúc đẩy thương mại điện tử và chuyển đổi số, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh theo hướng thông thoáng, minh bạch.
Tiếp tục có các chính sách hỗ trợ doanh nghiệp phát triển thương hiệu, đầu tư cơ sở hạ tầng, giao thông kết nối dịch vụ logistics, thúc đẩy thương mại của vùng phát triển năng động hơn nữa.
Qua đó góp phần quan trọng vào sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Thưa quý vị, trong 3 tháng đầu năm, tình hình xuất nhập khẩu hàng hóa qua các cửa khẩu trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn nói chung và qua cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị nói riêng.
Cơ bản diễn ra thuận lợi, thông suốt với hiệu quả, hiệu suất thông quan rất cao.
Trong quý 1 năm nay, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu qua cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị đạt khoảng 12,7 tỷ đô la Mỹ, chiếm hơn 81% tổng kim ngạch xuất nhập khẩu qua địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Để giải quyết tình trạng các phương tiện xe không từ Trung Quốc trở về nước sau khi trả hàng nhập khẩu trong ngày rất chậm.
Ban quản lý khu kinh tế cửa khẩu Đồng Đăng Lạng Sơn đã tăng cường trao đổi, đề nghị và phối hợp với phía Trung Quốc tăng thời gian làm việc trong ngày.
Mở lối hầm Tả Phủ Sơn Trung Quốc để giải phóng xe không của hai bên.
Nhờ đó đến nay tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị, cơ bản lượng xe không chở hàng của Trung Quốc tồn tại cửa khẩu đã được giải quyết.
Khu vực lưu đỗ cho phương tiện chở hàng hóa xuất nhập khẩu tại khu vực cửa khẩu được bảo đảm.
Chiều nay, Báo Lao động phối hợp với Ngân hàng Nhà nước tổ chức hội thảo Tín dụng hỗ trợ lâm thủy sản giữ vững vị thế ngành xuất khẩu tỷ đô.
Nhằm tiếp tục hỗ trợ các doanh nghiệp lâm sản và thủy sản phục hồi và phát triển sản xuất.
Hội thảo hỗ trợ tín dụng cho doanh nghiệp lâm thủy sản diễn ra trong bối cảnh gói tín dụng 15.000 tỷ đồng của Ngân hàng Nhà nước.
Chỉ đạo các ngân hàng thương mại triển khai với lãi suất thấp hơn tối thiểu từ 1 đến 2% một năm so với mức lãi suất cho vay.
Bình quân cùng kỳ hạn đang được các doanh nghiệp hấp thu khá tốt, với 6.000 lượt khách hàng đã được giải ngân.
Tại hội thảo, các chuyên gia, nhà quản lý cùng bàn luận tìm giải pháp trong việc đẩy mạnh tín dụng vào lĩnh vực ưu tiên.
Theo chủ trương của chính phủ, gỡ các nút thắt về tín dụng, đặc biệt với các lĩnh vực như chế biến, xuất khẩu.
Để hỗ trợ các doanh nghiệp phục hồi và phát triển theo hướng bền vững.
Cùng với đó, việc triển khai chương trình cho vay đối với lĩnh vực lâm sản, thủy sản tiếp tục thể hiện tinh thần đồng hành của Ngân hàng Nhà nước.
Trong việc hỗ trợ người dân, doanh nghiệp vượt qua khó khăn, ổn định và duy trì hoạt động sản xuất kinh doanh.
Thưa quý vị, khôi phục các động lực tăng trưởng truyền thống, khơi thông, tận dụng hiệu quả các động lực tăng trưởng mới, hướng đến phát triển bền vững.
Là yêu cầu vừa mang tính cấp bách, vừa có tính chiến lược lâu dài đối với nền kinh tế của Việt Nam.
Đây là ý kiến được đưa ra tại Diễn đàn Doanh nghiệp năm 2024, khơi thông động lực tăng trưởng mới, diễn ra tại Hà Nội.
Tính chung quý 1, cả nước có gần 60.000 doanh nghiệp đăng ký thành lập mới và quay trở lại hoạt động.
Tuy nhiên, số doanh nghiệp rút lui khỏi thị trường cũng lên đến gần 74.000 doanh nghiệp.
Cho thấy kinh tế Việt Nam dù có nhiều điểm sáng nhưng cộng đồng doanh nghiệp vẫn gặp nhiều khó khăn.
Cầu theo một cái chuỗi giá trị cung ứng thì chúng ta luôn được biết là chính phủ, quốc hội luôn luôn hỗ trợ. Thì hiện nay nếu doanh nghiệp nào mà biến bắt kịp thì cái tăng trưởng của họ là hết sức là bền vững. Bên cạnh đó cũng cần đẩy mạnh triển khai các chính sách giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp chuyển đổi số, ứng dụng khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo.
Đồng thời, hoàn thiện thể chế, khuyến khích doanh nghiệp ứng dụng các mô hình kinh doanh bền vững.
Các ngành công nghiệp mới, các ngành kinh tế số, kinh tế xanh, kinh tế tuần hoàn.
Nhân kỷ niệm 30 năm ngày ký kết hiệp ước về các nguyên tắc cơ bản của quan hệ hữu nghị Việt Nam Liên bang Nga.
Chiều nay, Trường Đại học Kinh tế Đại học Quốc gia Hà Nội phối hợp với Viện Kinh tế.
Viện Hàn lâm Khoa học Liên bang Nga, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam.
Tổ chức diễn đàn hợp tác kinh tế ASEAN và các nền kinh tế mới nổi với Liên bang Nga.
Trong bối cảnh mới, vấn đề và triển vọng.
Trong 5 năm từ năm 2016 đến năm 2021, kim ngạch thương mại song phương Việt Nam Liên bang Nga.
Đã tăng gấp đôi về trị giá, đạt 5,5 tỷ đô la Mỹ vào năm 2021, tương ứng tăng trưởng bình quân 15% một năm.
Với tiềm năng giữa hai nước, kỳ vọng hợp tác kinh tế sẽ tăng trưởng mạnh.
Trong thời gian tới.
Kinh tế là một trong những trụ cột quan trọng giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Và đã có quan hệ kinh tế tốt trong thời gian qua.
Chúng tôi kỳ vọng vào sự phát triển mạnh mẽ kim ngạch thương mại giữa hai nước trong thời gian tới.
Thúc đẩy phát triển hợp tác giữa Liên bang Nga và Việt Nam trong rất nhiều lĩnh vực.
Ví dụ như là trong lĩnh vực năng lượng, an ninh lương thực, phát triển xanh.
Để tạo ra những cái cơ hội mới trong hợp tác giữa hai nước.
Để hợp tác kinh tế giữa hai nước phát triển mạnh mẽ hơn.
Sẽ cần thúc đẩy đầu tư trong các lĩnh vực mũi nhọn của hai quốc gia.
Tạo điều kiện thuận lợi về môi trường đầu tư để thu hút các doanh nghiệp Việt Nam.
Cũng như doanh nghiệp Nga như các vấn đề giao cản kỹ thuật trong thương mại quốc tế.
Thuế quan, cơ chế thanh toán.
Thưa quý vị, theo thống kê của Bộ Y tế, từ đầu năm đến nay,
Cả nước đã ghi nhận hơn 10.000 ca mắc tay chân miệng.
Số ca mắc đã tăng gấp 2 đến 3 lần.
So với cùng kỳ năm ngoái. Thế nhưng hiện vẫn chưa có vaccine dự phòng.
Dự báo trong thời gian tới, bệnh tay chân miệng sẽ còn tiếp tục gia tăng.
Các địa phương cần tích cực tuyên truyền các biện pháp phòng chống bệnh cho người dân.
Trong hơn 10.000 ca mắc bệnh tay chân miệng tính từ đầu năm đến nay.
Các tỉnh khu vực phía Nam ghi nhận trên 7.500 ca.
Chiếm 75% tổng số ca mắc bệnh tay chân miệng của cả nước.
Số ca mắc mới tay chân miệng ghi nhận chủ yếu ở các cơ sở giáo dục mầm non.
Với trên 90% trẻ dưới 5 tuổi mắc bệnh, không ghi nhận ca tử vong.
Tay chân miệng là bệnh do có nhiều loại virus gây nên.
lây lan từ người sang người và nguy cơ tạo thành ổ dịch lớn.
Bệnh có nhiều biến chứng nguy hiểm, diễn biến rất nhanh chỉ trong vài giờ.
Bệnh lây chủ yếu theo đường tiêu hóa từ nước bọt, mụn nước và phân của trẻ nhiễm bệnh.
Dẫn đến nguy cơ lây lan khi trẻ sinh hoạt tập thể tại cơ sở giáo dục mầm non.
Cao điểm của bệnh tay chân miệng là từ tháng 3 đến tháng 5 và từ tháng 8 đến tháng 9 hàng năm.
Do đó, Bộ Y tế dự báo bệnh tay chân miệng sẽ còn gia tăng trong thời gian tới.
Biện pháp phòng bệnh chủ yếu là giữ gìn vệ sinh sạch sẽ, tránh tiếp xúc với mầm bệnh để đề phòng lây nhiễm.